Bộ Công Thương Tài chính vừa có văn bản điều chỉnh giảm sâu giá bán lẻ các mặt hàng xăng dầu áp dụng từ chiều nay ngày 15 tháng 3.
Theo đó, thì giá xăng E5 RON 92 giảm 2.290 đồng một lít, còn xăng RON 953 giảm 2.315 đồng một lít.
giá xăng e năm ron chín mươi hai giảm còn mười sáu năm mươi sáu đồng một lít xăng ron chín trăm năm mươi ba giảm hai ba trăm mười năm đồng không cao hơn mười sáu tám trăm mười hai đồng một lít
dầu diazen có giá bán không cao hơn mười ba ba mươi năm đồng một lít dầu hỏa giảm còn mười một tám trăm bốn mươi sáu đồng một lít
dầu mazut một trăm tám mươi cst ba năm s giá bán không cao hơn mười năm trăm linh một đồng một kg

Liên Bộ Công Thương Tài chính thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ nhanh chóng giảm giá xăng dầu sớm hơn một ngày so với kỳ điều chỉnh nhằm hỗ trợ đời sống của người dân, hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp đang gặp khó khăn do tác động của dịch bệnh COVID-19.